Nhằm chung tay góp sức giúp người dân vùng lũ Hà Tĩnh sớm vượt qua khó khăn, từ ngày 15 tháng 10 đến nay đã có 458 đoàn công tác thuộc các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước đến ủng hộ và đăng ký ủng hộ đồng bào vùng lũ Hà Tĩnh với số tiền gần 55 tỷ đồng.
Trong đó, 108 đoàn thông qua ban vận động tiếp nhận cứu trợ tỉnh Hà Tĩnh ủng hộ với số tiền gần 35 tỷ đồng, đến nay đã chuyển vào tài khoản 12,2 tỷ đồng, đăng ký ủng hộ 12,4 tỷ đồng, ủng hộ trực tiếp tiền và quà quy đổi thành tiền 10,3 tỷ đồng.
Hơn 350 đoàn còn lại đã trực tiếp xuống các địa phương bị thiệt hại nặng nề nhất để ủng hộ tiền, quà và nhu yếu phẩm cho các hộ dân bị thiệt hại nặng nề với số tiền hơn 20 tỷ đồng.
Được biết, để tiếp nhận và phân phối tiền, hàng cứu trợ đến tận tay người vùng lũ, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh đã thành lập ban cứu trợ các cấp để tiếp nhận hoặc làm đầu mối tiếp nhận và phân phối tiền, hàng cứu trợ đến các địa phương.
Nhờ đó, công tác tiếp nhận, cứu trợ được kịp thời, công bằng, không để người dân bị đói khát và hạn chế tối đa sai sót.